Tính đến 6 giờ sáng nay ngày 29 tháng 8, Việt Nam không ghi nhận thêm ca mắc mới.
Hiện tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam vẫn là 1.038 ca.
Trong số các ca bệnh đang được điều trị, đã có 124 trường hợp âm tính từ 1 đến 3 lần với SARS-CoV-2.
Trong 1.038 ca mắc, đã có số ca điều trị khỏi là 663 ca, số ca còn đang điều trị là 345 ca, số ca tử vong là 30 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 61.100 người.
Trong đó, cách ly tập trung tại bệnh viện là 1.363 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác 16.899 người, cách ly tại nhà nơi lưu trú 42.838 người.